Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình luận đàm của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, tuần vừa qua có một sự kiện rất đáng chú ý.
Đó là cuộc họp tổng kết 5 năm thực hiện Nghị định 67 về phát triển thủy sản.
Và Ban chỉ đạo quốc gia về IUU hay tạm gọi là chống khai thác thủy hải sản bất hợp pháp.
Một trong những vấn đề cấp bách đặt ra là sự vào cuộc trách nhiệm quyết liệt hơn.
Từ các cơ quan quản lý và cả ý thức của ngư dân.
Để chấm dứt tình trạng khai thác trái phép, không khai báo và không theo quy định.
Đây cũng là chủ đề mà chúng tôi muốn cùng bàn luận với hai vị khách mời tham gia chương trình ngày hôm nay.
Là ông Đào Văn Trường, trưởng phòng chỉ huy nghiệp vụ Cục Kiểm ngư, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cùng ông Phạm Anh Tuấn là Phó Chủ tịch Thường trực Hội Nghề cá Việt Nam.
xin cảm ơn hai vị khách mời đến với chương trình của chúng tôi
Và đầu tiên xin mời hai vị khách mời cùng quý vị khán giả theo dõi một đoạn phóng sự ngắn sau đây.
Sau khi bị thẻ vàng của Ủy ban châu Âu EC từ ngày 23 tháng 10 năm 2017.
Kim ngạch xuất khẩu hải sản của Việt Nam sang EU giảm 6,5% trong năm 2018.
Và tiếp tục chững lại cho đến thời điểm hiện tại.
Theo đánh giá của Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam VASEP.
Thẻ vàng EC đã khiến các nước châu Âu giảm nhập khẩu hải sản khai thác từ Việt Nam.
Trong đó xuất khẩu các mặt hàng mực, bạch tuộc, cua ghẹ, cá biển sang EU.
Sẽ tiếp tục giảm mạnh do vướng mắc trong thủ tục chứng nhận xác nhận nguồn gốc khai thác.
Theo nhiều doanh nghiệp, nỗ lực của họ là không đủ.
Vì EU giám sát cả chuỗi hải sản từ khai thác đến thu mua và chế biến.
Các doanh nghiệp đang tốn rất nhiều thời gian, công sức cũng như cơ hội kinh doanh.
Do các khâu kiểm soát và chứng nhận nguồn gốc nguyên liệu thiếu hợp lý.
Do thủ tục kiểm tra thông tin tại các cảng cá kéo dài.
Nên doanh nghiệp buộc phải mua hàng về kho trước rồi đợi xác minh giấy tờ.
Theo quy định của EC, 100% các lô hàng hải sản Việt Nam vào thị trường này.
Sẽ bị giữ lại để kiểm tra nguồn gốc khai thác.
Do vậy sẽ tốn thêm thời gian, chi phí và rủi ro cho doanh nghiệp xuất khẩu.
Chưa kể tác động từ EU cũng sẽ kéo theo những thị trường khác.
Áp dụng các biện pháp kiểm soát ngặt nghèo hơn. Vâng, thưa hai vị khách mời, thẻ vàng của EC có nghĩa là bây giờ 100% các loại thủy hải sản mà chúng ta xuất khẩu vào các thị trường EU sẽ cần phải kiểm tra truy xuất nguồn gốc. Và nếu thẻ đỏ thì coi như là không còn xuất khẩu được gì nữa. Ông Phạm Anh Tuấn đánh giá như thế nào về những cái ảnh hưởng của cái việc chúng ta chịu cái thẻ vàng EC đối với ngành thủy hải sản của Việt Nam? Trước hết ấy thì thẻ vàng EC mà liên quan đến cái việc mà thực hiện IUU ấy, thì chủ yếu là ảnh hưởng đến.
Việc mà ấn tượng đối với lại việc nỗ lực cố gắng về khắc phục thẻ vàng của phía Việt Nam thì là vẫn chưa đủ. Tuy nhiên đây là cần phải sự vào cuộc của tất cả các bộ ngành, đặc biệt là đối với người dân, ngư dân thực hiện những cái khuyến cáo mà Ủy ban châu Âu EC đã đề ra. Hiện nay thì về thể chế thì chúng ta đã xây dựng cơ bản.
Về luật thủy sản và khắc phục được những cái tình trạng tàu cá vi phạm vùng biển nước ngoài.
Khai thác, đặc biệt từ đầu năm 2019 đến nay thì các cơ quan chức năng chưa phát hiện được.
Một trường hợp nào tàu cá vi phạm các nước quốc đảo Thái Bình Dương để khai thác trái phép.
Là một trong những đơn vị sâu sát sát với ngư dân thì Cục Kiểm ngư đã triển khai những cái biện pháp nào?
Để trong nâng cao cái việc tuyên truyền cũng như là hỗ trợ cho ngư dân đánh bắt xa bờ?
Như ông cũng đã nói là vấn đề ý thức của ngư dân đang là một vấn đề rất quan trọng.
Trong quá trình thực thi pháp luật trên biển thì lực lượng kiểm ngư cũng đã kết hợp.
Trong cái việc là thăm hỏi, động viên ngư dân, đồng thời là tuyên truyền về pháp luật thủy sản.
Cho ngư dân.
đặc biệt là pháp luật thị sản
Luật Việt Nam cũng như pháp luật quốc tế cũng như pháp luật của các nước lân cận.
Về thủy sản thì bằng nhiều cái hình thức để tuyên truyền.
Nhưng đối với người dân thì đặc biệt là các tàu cá xa bờ đấy thì lực lượng kiểm ngư.
Là phải tuyên truyền theo cái hình thức là trực tiếp bằng loa phóng thanh.
Bằng các hệ thống thông tin liên lạc, bằng việc phát tờ rơi và trao đổi trực tiếp.
Với người dân.
Bởi vì thời gian là ngư dân bám biển dài ngày trên biển.
Vì vậy cho nên việc tiếp cận đối với lại các cái hệ thống thông tin truyền thông.
Là hết sức hạn chế.
Vì vậy cho việc hiệu quả nhất đối với người dân trong.
Đặc biệt là khai thác xa bờ với ngư dân.
Thì cái việc tiếp cận trực tiếp và tuyên truyền trực tiếp là có thể hiệu quả hơn cả.
Vì vậy cho nên lực lượng kiểm ngư chúng tôi đã kết hợp trong cái việc mà thực thi pháp luật.
Trên biển tuần tra kiểm tra kiểm soát và kết hợp là tuyên truyền với người dân.
Đấy là một cái biện pháp.
Cái thứ hai nữa là đối với cái việc mà tuyên truyền ngư dân.
Thì Cục Kiểm ngư cũng như lực lượng kiểm ngư cũng đã phối hợp.
Với là các cơ quan truyền thông như các đài truyền hình.
Về thông tin thời tiết, thông báo, tuyên truyền cho người dân.
Về các quy định về khai thác bất hợp pháp IUU.
Và có những biện pháp để cương quyết xử lý đối với các phương tiện cố tình vi phạm.
Về công tác tuyên truyền thì đã được đẩy mạnh và thường xuyên.
Vậy thì cái công tác như ông cũng đã vừa nhắc đến.
Việc là xử lý những cái vi phạm đánh bắt hải sản, tuần tra.
Giám sát thì được thực hiện như thế nào?
Vâng, trong cái thời gian qua đấy thì lực lượng kiểm ngư đã huy động trên 700 lượt.
Tàu thuyền với hàng ngàn lượt kiểm ngư viên và thuyền viên kiểm ngư.
Để thực hiện cái nhiệm vụ tuần tra kiểm tra giám sát.
Đặc biệt các vùng giáp ranh đối với các cái nước.
Mà thường có sự việc là ngư dân vi phạm vùng biển nước ngoài.
Ví dụ như là các vùng giáp ranh đối với lại Indonesia, Malaysia, Thái Lan.
Và đấy là một số những cái nước mà.
Cái vùng biển mà ngư dân chúng ta hay vi phạm.
Thì tăng cường cái lực lượng tàu kiểm ngư thường xuyên có mặt tại cái vùng giáp ranh đấy.
Để thứ nhất là tuyên truyền, thứ hai là ngăn cản.
Không để cho tàu cá của ta vi phạm vùng biển nước ngoài.
Cũng như là tàu cá của nước ngoài vi phạm vùng biển Việt Nam để khai thác trái phép.
Hoạt động đó có gặp những cái khó khăn trở ngại nào lớn nhất hay không?
Vâng, thực ra là cái thời gian rất là khó khăn bởi vì là.
Trên cái vùng biển của chúng ta là rất rộng lớn.
Đặc biệt là cái lực lượng tàu thuyền của chúng ta là trên 30.000 cái phương tiện khai thác xa bờ.
Mà trải dài trên cái bờ biển dài 3.260 km với trên 1 triệu km vuông vùng biển khai thác.
Vì vậy cho nên đối với cái lực lượng kiểm ngư hiện nay.
So với các lực lượng chấp pháp trên biển thì là cũng lực lượng hay còn mỏng.
Và chưa có cơ sở vật chất cũng như phương tiện nhiều như các lực lượng khác.
Cho nên hiện nay là cái việc gặp còn khó khăn trong về cơ sở vật chất.
Cũng như là cái điều kiện để coi như là thực thi được cái nhiệm vụ của mình.
Vâng, rõ ràng là điều đó quan trọng vẫn phải là nâng cao cái ý thức của chính người dân.
Điều này thì sẽ đòi hỏi cái sự vào cuộc của các cái tổ chức hội nghề nghiệp.
Ví dụ như là bên hội của mình thì đã có những cái giải pháp như thế nào để hỗ trợ ngư dân?
Cũng như là bảo vệ quyền lợi cho họ.
Trước hết là tôi muốn nói thêm một chút là về vấn đề khắc phục EU ấy.
Thì nếu như mà thực hiện được tất cả.
Các cái kiến nghị của EC về vấn đề EU.
Thực ra nó đòi hỏi một cái sự nỗ lực rất là ghê gớm.
Không phải chỉ có thuần túy của ngư dân.
Mình ngư dân không thể làm được.
Chúng ta có những cái cố gắng rất là nỗ lực được ghi nhận.
Ví dụ như là vấn đề chỉnh sửa luật pháp, vấn đề tuyên truyền.
Vấn đề thay đổi một số các quản lý.
Nhưng rất nhiều điều nếu như không phải tất cả do ngư dân.
Rất nhiều cái thuộc cơ quan quản lý nhà nước.
Thuộc vấn đề chính phủ.
Tôi nói đơn giản bây giờ ví dụ như chẳng hạn hạ tầng cảng.
Chúng ta yếu kém thì làm sao tàu thuyền có thể vào đủ.
Để mà chúng ta kiểm soát được.
Kiểm soát được về vấn đề.
Bởi vì nó liên quan nó còn vấn đề chứng nhận.
Chứng nhận là hoàn toàn mới với dân.
Chúng ta phải đào tạo tập huấn cho dân thế nào?
Trong một cái bối cảnh nghề cá rất là đa loài, phức tạp như vậy.
Thì vấn đề ghi nhật ký ra sao?
Cũng là một vấn đề mới.
Cái đó là phải nỗ lực của cơ quan chính phủ.
Vấn đề để chứng nhận nữa, không phải chỉ ghi nhật ký.
Còn hệ thống giám sát tàu, ngư dân phải đầu tư đầu cuối.
Vấn đề vốn ở đâu?
Và cái hệ thống kiểm soát toàn bộ trong một cái hệ thống thống nhất.
Cái đó là thuộc về chính phủ, thuộc về đầu tư.
Thế cho nên thành ra là gì?
Cái thực hiện này không chỉ thuần túy là chúng ta.
Trừ tuyên truyền, trừ trách nhiệm của dân.
Mà cái rất.
Nhiều việc mà chính phủ phải làm, phải thay đổi.
Thì nó mới có thể đáp ứng được.
Vấn đề đánh cá bất hợp pháp chỉ là một vấn đề thôi.
Còn vấn đề là gì?
Chúng ta đánh có trong nguồn lợi cho phép hay không?
Chúng ta thực hiện vấn đề quản lý ngư cụ.
Vấn đề chứng nhận khai thác tất.
Rồi đấy nó mới là cái vế mà gọi là đánh giá khai thác có kiểm soát.
Còn cái phần illegal nó chỉ là một phần.
Nó một trong ba vấn đề thôi.
Nên thành ra nó đòi hỏi cả một cái bộ máy.
Từ cơ quan quản lý đến cộng đồng người ngư dân.
Đến vấn đề người sử dụng sản phẩm.
Phải có một cái sự thay đổi rất là ghê gớm.
Về phía hội thì chúng tôi có cái hoạt động tức là.
Cái thứ nhất là cũng chỉ có tăng cường là.
Tuyên truyền đối với người dân về vấn đề luật pháp.
Cái thứ hai nữa là hỗ trợ họ về vấn đề.
Nhận thức xem là trong cái điều kiện của mình.
Thì lên cách chức là ra sao?
Chuyển giao một số các cái công nghệ kỹ thuật.
Để đối với những người mà người ta chuyển đổi nghề.
Sang làm các hoạt động mới để có cái hiệu quả hơn.
Rõ ràng là như vậy, bởi vì như ông cũng đã nói là.
Cái vấn đề về IUU đòi hỏi rất nhiều cái yếu tố kỹ thuật.
Mà trong đó thì cái hạ tầng cũng như là các vấn đề về.
Hỗ trợ cho ngư dân đòi hỏi.
Cái sự hỗ trợ tham gia đồng bộ của các cơ quan quản lý.
Và đó chính là điều mà ngư dân cũng như là các doanh nghiệp.
Chờ đợi nhiều hơn từ những cái hành động của chính phủ.
Và chúng ta sẽ cùng đến với một cái phóng sự ngắn.
Tiếp theo sau đây của chúng tôi.
từ tháng mười năm hai nghìn mười bảy
Việt Nam bị Ủy ban châu Âu cảnh báo thẻ vàng.
Vi khai thác thủy hải sản bất hợp pháp.
Xuất khẩu thủy hải sản sang châu Âu bị sụt giảm nghiêm trọng.
Doanh nghiệp tốn thời gian gấp đôi.
Đội chi phí lên đến 40.
Để xoay chuyển tình thế.
Nhiều doanh nghiệp chủ động thiết lập quy trình kiểm tra.
Nguồn gốc nguyên liệu hải sản đưa vào chế biến.
Từ cái khâu mà khi mà biết được.
Thông tin tàu cá trên Captain Statement.
Thì công ty là phải kiểm soát rất là nghiêm ngặt.
Trên trang web của EU.
Cũng như tất cả các trang web.
Của nghề cá trong khu vực.
Thì mới bắt đầu là tiến hành làm những cái thủ tục.
Ví dụ đăng ký kiểm dịch, đăng ký kiểm hàng.
Đồng bộ với nỗ lực của doanh nghiệp.
Thời gian qua, các bộ ngành địa phương.
Cũng đã quyết liệt bắt tay nhau để tuyên chiến.
Với việc đánh bắt bất hợp pháp.
Hàng loạt các biện pháp ngăn chặn hoạt động đánh bắt thủy hải sản.
Trái phép đã được triển khai.
Như xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Nâng mức hình phạt lên đến 1 tỷ đồng.
Thậm chí cấm ngư dân ra khơi trong vòng 6 tháng.
Cho đến nay có thể nói, việc ngư dân Việt Nam.
Đánh bắt thủy hải sản bất hợp pháp.
Đã chấm dứt hoàn toàn.
Việc mà vi phạm ở các nước quốc đảo của chúng ta.
Hoàn toàn chấm dứt.
Đấy là một cái rất thành công.
Cái thứ hai nữa là chúng ta cũng đã có cái hệ thống.
Về giám sát hành trình.
Hiện nay là ngư dân đã tuân thủ cái việc ghi chép sổ sách.
Rồi là tuân thủ các quy định về khai thác.
Đối với lại cái hệ thống cảng cá ở các địa phương.
Hiện nay đã bắt đầu vào cuộc.
Để làm công tác xác nhận chứng nhận.
Rồi là kiểm soát hàng lên bến.
Rồi kiểm soát tàu trước khi ra bến.
Hiện nay khoảng 70% các cảng cá ở nước ta.
Có thể thực hiện việc truy xuất nguồn gốc cho hải sản.
Đồng thời các thiết bị theo dõi.
Giám sát hành trình cũng đã được ngư dân đầu tư.
Để tạo thuận lợi cho việc kiểm soát.
Hoạt động của tàu cá.
Ngoài ra, để thực thi bốn nhóm kiến nghị của Ủy ban châu Âu.
Về chống đánh bắt bất hợp pháp.
Trong đó có nhóm vấn đề với hải sản nhập khẩu.
Về cho chế biến.
Việc kiểm tra các tàu hàng từ nước khác đến.
Cũng được thực hiện chặt chẽ tại các hệ thống cảng.
Với một quyết tâm chính trị.
Và sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Thì tôi tin tưởng là thẻ vàng sẽ sớm là gỡ.
Chúng ta sẽ có một cái môi trường phát triển thủy sản.
Theo hướng khép kín.
Và có quy mô tỷ suất hàng hóa cao.
Đáp ứng được nhiều thị trường.
Trong nước và quốc tế.
Việt Nam hiện đang nắm chắc.
Hệ thống quy phạm pháp luật.
Về chống đánh bắt bất hợp pháp.
Và đã có sự tham vấn từ phía Ủy ban châu Âu.
Quan trọng hơn, hệ thống pháp luật này.
Đã đi vào thực tiễn và từng bước định hướng.
Thay đổi ý thức cho bà con ngư dân, chuyển dần.
Từ nghề cá nhân dân sang nghề cá có trách nhiệm.
Đây là cơ sở để chúng ta vững tin.
Vào việc có thể được Ủy ban châu Âu gỡ thẻ vàng.
Giữ được vị thế và hình ảnh.
Của thủy sản Việt Nam trên trường quốc tế.
Thưa ông Đào Văn Trường.
Từ thực tế trong cái việc hỗ trợ ngư dân.
Cũng như là giám sát.
Trên các ngư trường của chúng ta.
Thì ông đánh giá như thế nào về?
Sự chuyển biến trong cái nhận thức của ngư dân.
Đối với cái việc đánh bắt thủy hải sản hiện nay.
Cùng với cái sự nỗ lực.
Cố gắng của các cơ quan trung ương và địa phương.
Trong công tác tuyên truyền.
Rồi là cái công tác.
Giám sát thực hiện.
Kiểm tra, kiểm soát và xử lý.
Các vi phạm pháp luật về thủy sản trên biển.
Thì trong cái thời gian qua đấy.
Có thể đánh giá là ý thức của.
Người dân đã được nâng lên rõ rệt. Đấy.
Đặc biệt là vấn đề số người dân.
Đã xác định được ý thức.
Trong cái việc chấp hành các quy định.
Pháp luật về thủy sản.
Thứ hai là nó biểu hiện rõ nhất trong cái việc là việc.
Tàu cá vi phạm các quốc đảo.
Thái Bình Dương như tôi đã nói lúc nãy.
Là cái vấn đề là từ đầu năm đến nay.
Là không còn các cơ quan chức năng.
Không còn phát hiện. Như đấy là thể hiện được.
Ý thức của người dân cũng biết là khi mà coi như.
Mình đi khai thác.
Mà bất hợp pháp vi phạm vùng biển nước ngoài.
Thì sẽ chịu những hậu quả như nào.
Đấy, nó cũng thông qua cái mặt truyền thông.
Người dân cũng thấy được, ý thức được là cái việc là.
Mình phải làm những gì góp phần vào.
Trong việc cùng nỗ lực cùng chính phủ.
Cùng các cơ quan chức năng địa phương để tháo gỡ.
Thẻ vàng của EC.
Vậy thì cái khó khăn nhất đối với cái.
Vai trò của các cơ quan của.
Lý nhà nước hiện nay là gì? Là.
Chúng ta thiếu một cái cơ chế phối hợp đồng bộ hay là.
Do kinh phí hay là do.
Một cái những cái nhiệm vụ mà chúng ta đang phải.
Giải quyết cái này là khó quá.
Có lẽ là.
Chúng ta đang chuyển dần từ cơ chế.
Một cái nghề cá nhân dân.
Nghề cá khai thác đa loài.
Nhỏ lẻ bây giờ là chuyển sang theo hướng.
Là xây dựng một cái nền nghề cá.
Công nghiệp có trách nhiệm. Vì vậy.
Là đây là một cái giai đoạn chuyển tiếp.
Đòi hỏi rất là nhiều cái.
Yếu tố kể kể về năng lực.
Về tài chính rồi là về sự đồng bộ.
Đối với cơ chế chính sách.
Chúng ta cũng đang dần hoàn thiện và tất cả.
Các yếu tố đó đồng thời với lại.
Ý thức nâng cao và trình năng lực trình độ.
Dân trí của đối với bà con.
Ngư dân dần dần.
Được cải thiện thì tôi nghĩ là cái việc mà.
Tiến tới đây thì sẽ hoàn thành.
Được cái nhiệm vụ của mình. Tuy nhiên trong thời gian này.
Là thời gian hết sức khó khăn.
Đòi hỏi sự nỗ lực của tất cả các cấp chính quyền.
Của địa phương, từ trung ương, địa phương và người dân.
Vâng, đúng vậy, bởi vì.
Đây là cái giai đoạn như ông cũng đã nói là.
Hết sức khó khăn và cũng rất là.
Quan trọng bởi vì khi chúng ta đang hội nhập sâu hơn.
Thì đòi hỏi là có trách nhiệm nhiều hơn. Và tôi cũng muốn.
Nhắc lại những cái khuyến nghị của EC đối với.
Chúng ta trong cái việc tuân thủ các.
Nghiêm túc các quy định của pháp luật đã có.
Tăng cường giám sát và kiểm tra.
Chống tàu thuyền khai thác hải sản.
Trái phép tại các vùng biển các quốc gia khác.
Lắp đặt thiết bị giám sát hành trình, đặc biệt là.
Tàu lớn có chiều dài trên 24 mét.
Đồng thời có chế tài nghiêm khắc đối với việc.
Cố tình vi phạm các quy định và khuyến khích.
Ngư dân chuyển đổi khai thác sang nuôi trồng hải sản.
Vậy thưa ông.
Phạm Anh Tuấn, ông đánh giá như thế nào về cái
Sự hỗ trợ của các cơ quan.
Đặc biệt như là hội nghề cá trong cái.
Đề án đánh bắt xa bờ cho.
Ngư dân cũng như là một chiến lược phát triển thủy hải sản của Việt Nam.
Tôi nghĩ về chiến lược.
Phát triển của ngành ấy thì.
Kể cả chính phủ.
Và mọi người cũng bắt đầu ý thức được.
Tức là từ cái.
Một cái nghề cá mà.
Coi trọng về mặt số lượng.
Sang một cái bước là.
Chất lượng và cái giá trị gia tăng.
Đấy là cái điều rất là đúng.
Và cái điểm thứ hai nữa là gì?
Trong cái chiến lược hiện tại bây giờ đứng về mảng khai thác ấy.
Chúng ta có rất nhiều các cái.
Đặc biệt kể cả tàu thuyền ven bờ.
Khi mà cái nguồn lợi.
Nó bị suy giảm.
Cái hiệu quả nó thấp.
Thì vấn đề là.
Bảo vệ nguồn lợi như thế nào?
Với lại cái cường độ.
Mức độ khai thác như nào cho nó hợp lý.
Đấy là cái bài toán mà chúng ta.
Phải tính đến.
Và cái điểm thứ hai nữa là gì?
Cái số người ngư dân mà người ta.
Không tiếp tục làm nghề cá nữa.
Người ta chuyển đổi.
Thì chuyển đổi ra sao?
Đấy là hàng loạt những cái vấn đề.
Mà cái điều đó thì theo tôi nghĩ là gì?
Có những cái thì.
Bản thân độc có ngành nông nghiệp không.
Theo tôi nghĩ là nó cũng.
Khó có giải quyết.
Ví dụ như vấn đề chuyển đổi nghề.
Sinh kế của người dân.
Bây giờ ví dụ chúng ta nói rằng là.
Cấm theo mùa vụ.
Giảm số lượng tàu thuyền.
Nó liên quan đến cái sinh kế.
Của cái thời gian cấm như nào.
Của người sao thì cái chuyện đó là câu chuyện.
Không phải chỉ có bản thân.
Ngành nông nghiệp làm được.
Thế còn về phía hội chúng tôi.
Thì chúng tôi chỉ làm được một số việc.
Như này thôi, cái nhất tức là gì?
Một là chúng tôi.
Hỗ trợ ngư dân một số các cái mô hình.
Để người ta có thể chuyển đổi.
Thì đấy là cái điểm thứ nhất.
Nhưng còn về vấn đề.
Các cái chính sách nữa.
Chính sách thì tôi đã nói là nhà nước.
thực ra bây giờ nếu như nhiều khi chúng ta nói là
Chúng ta có rất nhiều các chính sách và thậm chí có người nói rằng.
Là không thiếu chính sách. Đầy đủ.
Nhưng thực tế chúng tôi thấy như này này.
Chính sách ấy.
Thì nhiều khi người dân người ta không tiếp cận được.
Không tiếp cận được thông tin.
Đấy là một cái thứ nhất.
Cái thứ hai nữa là gì?
Cái quy trình, cái quá trình để mà được hưởng lợi chính sách ấy.
Nó rất là phức tạp, rất là phức tạp.
Lên thành ra là thì có thể những cái doanh nghiệp.
Người ta mới có đủ sức để người ta.
Vào được cái chính sách để làm.
Vượt qua được những quá trình thủ tục đấy.
Còn bây giờ trong thủy sản.
Trong khai thác cũng thế, trong nuôi thế.
Cái quy mô hộ.
Cái quy mô trang trại nó rất là nhiều.
Cái tiếp cận được thông tin.
Rồi cách vượt qua được những cái điều đó.
Là cái điều rất là.
Rất là khó khăn. Và chúng tôi dự kiến là.
Chúng tôi sẽ làm một cái tập hợp.
Để nghe ý kiến của tất cả mọi người.
Là người ta sẽ kiến nghị xem là.
Cái chính sách là phù hợp, cái cách như nào để cho vào người dân.
Có thể để thực tế.
Thì đấy là một cách mà chúng tôi để làm sao.
Có cái chính sách của.
Chính phủ nó gặp gỡ được với.
Cái cộng đồng của người dân.
Hoặc là chúng tôi cũng rất là tôn trọng.
Cái việc mà.
Chúng tôi tham gia vào trong cái quá trình xây dựng.
Chính sách từ đầu, ví dụ như các cái.
Nghị định thông tư kể cả như vừa rồi.
Xây dựng cái luật thủy sản ấy, thì hội nghề cá.
Tham gia rất tích cực trong cái nhóm tư vấn.
Rồi cái hai, chúng tôi thường xuyên là chúng tôi.
Có cái mối quan hệ giữa các cái chi hội với các hội viên.
Để xem là.
Trong quá trình thực hiện các quản lý.
Các quy định có những vấn đề gì khó khăn.
Thì chúng tôi thu thập để chúng tôi có những cái phản biện.
Có cái góp ý trở lại để làm sao cái điều kiện.
Chính sách cho nó phù hợp.
Cái vai trò cầu nối kết nối.
Đòi hỏi chúng ta cần phải hiểu rõ.
Những cái nhu cầu cũng như là.
Những cái khó khăn của chính những người dân.
Và thưa ông Đào Văn Trường, ông.
Đánh giá như thế nào về cái công tác mà.
Chúng ta hợp tác quốc tế thì đây cũng là một câu chuyện.
Tham gia hội nhập.
Trong cái việc kiểm soát ngư trường và bảo vệ.
Người dân của mình.
Trong hoạt động kiểm ngư thì cái việc.
Hợp tác quốc tế là hết sức quan trọng.
Và hiện nay thì Cục Kiểm ngư cũng đã tham.
Mưu cho Tổng cục Thủy sản, Bộ Nông nghiệp Phát triển nông thôn.
Đã ký kết.
Đường quan hệ.
Và đường dây nóng đối với lại các nước.
Trong khu vực, ví dụ như là Trung Quốc.
Brunei và cũng đang tiến hành.
Để coi như là đàm phán.
Để ký kết đường dây nóng.
Đối với lại Indonesia.
Với lại Thái Lan.
Campuchia để nhằm mục đích.
Xử lý các vấn đề mà.
Phát sinh ở trên biển.
Thế thì đây là một cái vấn đề mà hợp tác quốc tế.
Là cũng đang được quan tâm.
Đặc biệt thì đối với rừng kiểm ngư.
Là cũng là tận dụng.
Tranh thủ cái sự hỗ trợ.
Cơ sở giúp đỡ.
Về cơ sở vật chất.
Của chính phủ.
Nhật Bản và Mỹ.
Để nâng cao cái năng lực.
Cho cái lực lượng.
Kiểm ngư trong việc thực thi.
Pháp luật trên biển.
Vấn đề quan hệ quốc tế.
Thì đối với lực lượng kiểm ngư đấy là.
Hiện nay đang được triển khai.
Rất là tích cực.
Và nó cũng có những kết quả khá.
Tốt trong cái việc mà.
Xử lý các vấn đề phát sinh trên biển.
Đặc biệt trong cái thời gian vừa qua.
Thì riêng là cái thông tin qua đường dây nóng đấy.
Thì là có khoảng 86 thông tin.
Trong đó 79 thông tin đối tượng.
Đối với lại 7 thông tin với lại Brunei.
Thì đều là các sự việc.
Về nghề cá và được.
Lượng kiểm ngư xử lý và giải quyết.
Trong đó thì có rất nhiều các cái.
Thông tin về các tàu cá.
Bị hỏng máy rồi bị tai nạn.
Thông tin về cái việc.
Mà tránh trú bão.
Tránh trú để có thể là.
Giúp cho qua cái đường ngoại giao.
Để gửi cho các cái nước.
Mà chúng ta có những cái nguồn thông tin đó.
Để hỗ trợ trong việc.
Phòng chống thiên tai và cứu hộ cứu nạn.
Đó là những thông tin hết sức.
Quan trọng bởi vì khi mà chúng ta.
Phối hợp tốt được với các.
Nước láng giềng.
Nước bạn thì rõ ràng là chúng ta bảo vệ được.
người dân của chúng ta tốt hơn cũng như là tuyên truyền được phổ biến
Pháp luật tốt hơn. Một câu hỏi cuối cùng.
Xin được hỏi hai vị khách mời có những cái thông điệp như thế nào?
Đối với cơ quan quản lý và cũng đối với.
Chính người dân để.
Chúng ta hướng tới.
Việc khai thác thủy hải sản có trách nhiệm.
Cũng như là hướng tới cái việc là.
Phát huy vai trò trách nhiệm.
Của Việt Nam gỡ thẻ vàng EC.
Và hội nhập tốt hơn đối với thế giới.
Xin mời ông Đào Văn Trường.
Chúng tôi nghĩ là về phía mặt.
Phía cơ quan nhà nước cũng cần có sự nỗ lực.
Lực cố gắng hơn.
Trong cái việc mà hoàn thiện lại.
Việc thể chế trong thời gian vừa qua.
Chúng ta đã xây dựng được luật thủy sản.
với hiệu lực từ mùa một tháng một hai nghìn mười chín
Rồi 8 thông tư, một quyết định.
Thì đã hướng dẫn về luật thủy sản.
Trong đó thì cũng quy định và trên.
Cơ sở có sự khuyến cáo của.
EC và chúng ta đã thực hiện cái việc này.
Là khá tốt trong việc xây dựng thể chế.
Tuy nhiên là đấy chúng ta cũng nên.
Cần phải có chuẩn bị cơ sở vật chất.
Cũng như là các cái yếu tố.
Và đảm bảo trong việc thực thi được.
Các cái thể chế mà mình đã xây dựng.
Mang tính chất quản lý nhà nước và đặc biệt.
Là các cơ quan tham mưu.
Làm sao xây dựng được những cái chương trình.
Nó thiết thực và gắn với cái việc.
Mà chúng ta có thể sớm gỡ được.
Cái thẻ vàng của EC.
Đặc biệt là cái việc thực hiện.
Nghiêm được các cái nghị định xử phạt vi phạm hành chính.
Hai nghị định là một là nghị định 26.
Là nghị định hướng dẫn về thực thi luật thủy sản.
Và cái nghị định 42.
Là nghị định về xử lý vi phạm.
Chính trong lĩnh vực thủy sản thì hiện nay.
Là cũng còn gặp nhiều khó khăn trong việc.
Triển khai theo yêu cầu của EC.
Và đối với lại EC thì cũng cho rằng.
Cái mức độ phạt của chúng ta.
Trong quy định ở trong cái.
Luật xử lý vi phạm hành chính Nghị định 42.
Đấy là cũng còn chưa phải.
Đáp ứng được yêu cầu cao của EC đề ra.
Nhưng so đối với lại mặt bằng.
Chung của người dân Việt Nam cũng như là.
Các quy định về ràng buộc trong cái luật.
Xử lý vi phạm hành chính của chúng ta thì hiện nay.
Chúng ta đang cố gắng để thực hiện tốt những cái vụ này.
Để đáp ứng được cái khuyến cáo của EC.
Còn đối với người dân thì chúng tôi cũng mong muốn.
Cầu thị được người dân chúng ta.
Cũng dần dần ý thức được nâng cao.
Và người dân cũng phải.
Chung tay cùng với chính phủ, cùng với cơ quan quản lý.
Để làm sao thực hiện được các yêu cầu.
Thứ nhất là không.
Hạn chế được cái việc mà đưa đến thấp nhất.
Trong việc khai thác bất hợp pháp cũng như.
Không báo cáo và không theo quy định.
Đồng thời là không vi phạm.
Cái vùng biển nước ngoài.
Để khai thác trái phép, bởi vì theo khuyến nghị của AEC.
Chừng nào thì cái còn có.
Tàu cá Việt Nam vi phạm nước ngoài.
vùng biển nước ngoài để khai thác trái phép thì chừng đó
Thì Việt Nam cũng vẫn còn phải.
Đối mặt với lại thẻ vàng.
Tôi nghĩ rằng là cái việc mà.
Tuân thủ những cái.
Quy định hoặc về.
IU, những khuyến cáo cho nghề cá.
Đối với chúng ta.
Là một cái chúng ta nên coi.
Đấy là một cái cơ hội.
Để chúng ta.
Tiến đến một nghề cá có trách nhiệm.
Một nghề cá.
Hội nhập và thực sự.
Là tiên tiến.
Theo tôi nghĩ chúng ta cũng không nên nóng ruột.
Là cái chuyện phải tháo hay không tháo.
Mà cái quan trọng nhất là gì?
Chúng ta hướng đến cái mục tiêu đó.
Và từng bước.
Cần có những cái.
Một cách căn bản và vững chắc.
Đại diện cho cộng đồng của những người.
Ngư dân ấy, tôi nghĩ rằng là.
Ngư dân có cái trách nhiệm.
Thay đổi tuân thủ cái chuyện đó.
Nhưng cũng đòi hỏi là gì?
Nhà nước nên suy nghĩ đến.
Những chính sách để khi mà.
Người nông dân thay đổi gặp phải những vướng.
Mắc gì thì để.
Cho họ có thể.
Không những tồn tại.
Mà lại còn có thể đảm bảo.
Cuộc sống sinh kế.
Đó chính là trách nhiệm của các cơ quan quản lý.
Bởi bây giờ chúng ta cũng có thể tổng kết.
Ngắn gọn lại là.
Chúng ta đã có một cái hệ thống thể chế.
Như ông Đào Văn Trường nói là tương đối đầy đủ.
Thế nhưng mà những cái cơ chế để đưa.
Những cái thể chế đó.
Đi vào cuộc sống để.
Mang lại những cái sự hỗ trợ tốt hơn cho người dân.
Để tránh họ gặp những cái rủi ro.
Với những sự thay đổi là điều rất quan trọng.
Và thưa quý vị và các bạn.
Việc gỡ thẻ vàng EC không chỉ có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Trong việc xuất khẩu thủy sản.
Phát triển kinh tế đất nước mà còn là cơ hội.
Để tái cấu trúc lĩnh vực thủy sản.
Theo hướng bền vững, hiện đại.
Đồng thời giữ vững hình ảnh và uy tín quốc gia.
Trong bối cảnh Việt Nam đang tích cực hội nhập.
Như những gì mà các vị khách mời đã chia sẻ.
Trong chương trình hôm nay.
Điều quan trọng là chúng ta cần nâng cao trách nhiệm.
Và ý thức hơn nữa trong việc tuân thủ các quy định.
Của quốc tế hướng đến khai thác nguồn lợi.
Thủy hải sản bền vững hơn.
Lần nữa chúng tôi xin được cảm ơn hai vị khách mời.
Đã có những chia sẻ phân tích hết sức thẳng thắn.
Và hữu ích với chương trình.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình tuần sau.